Bộ Giao thông Vận tải đã phát động giải báo chí viết về ngành giao thông vận tải lần thứ nhất năm hai nghìn hai mươi.
Giải báo chí viết về ngành giao thông vận tải lần thứ nhất năm 2019-2020 được tổ chức nhằm phát huy giá trị truyền thống đi trước mở đường của ngành giao thông vận tải.
Tôn vinh những đóng góp quan trọng của các thế hệ ngành giao thông vận tải qua các thời kỳ.
Phát hiện những tấm gương dũng cảm, thông minh, sáng tạo trong ngành giao thông vận tải.
Cổ vũ ý chí quyết tâm và hăng hái thi đua lao động sáng tạo trên các mặt trận giao thông vận tải.
Vì sự phát triển của đất nước, đóng góp những giải pháp hiệu quả thiết thực nhằm nâng cao chất lượng công tác quản lý nhà nước trong lĩnh vực giao thông vận tải.
Tác phẩm báo chí tham dự là tác phẩm được đăng tải trên các ấn phẩm báo chí của các cơ quan báo chí trung ương và địa phương.
Có nội dung về lĩnh vực giao thông vận tải trong thời gian từ ngày 1 tháng 9 năm 2019 đến hết ngày 20 tháng 7 năm 2020.
Cơ cấu giải thưởng bao gồm một giải đặc biệt, một giải nhất, hai giải nhì, năm giải ba, 10 giải khuyến khích và ba giải tập thể.
Tại lễ phát động, ban tổ chức đã trao một giải nhất, hai giải nhì, ba giải ba và năm giải khuyến khích cho các tác phẩm xuất sắc.
Tại cuộc thi báo chí viết về giao thông vận tải trên báo giấy Giao thông và báo điện tử báo giao thông.